Thời gian gần đây, những vụ học sinh bị ngộ độc thực phẩm sau khi ăn quà vặt tại cổng trường.
Lại gióng lên hồi chuông cảnh báo về việc vẫn còn những lỗ hổng trong công tác quản lý vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đặc biệt là thực phẩm đường phố.
Cá biệt có trường hợp tử vong đã dấy lên những lo ngại khi học sinh đến trường.
Và những cạm bẫy hàng rong trước cổng trường học.
Đã có sự vào cuộc của các cơ quan chức năng, thế nhưng đâu đó vẫn còn tồn tại những gánh hàng rong.
Tiềm ẩn những nguy cơ gây mất an toàn vệ sinh thực phẩm.
Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh với cuộc sống của truyền hình Công an Nhân dân.
Tại các điểm trường học một số khu vực ở thành phố Hà Nội.
Những sạp hàng lưu động mọc lên như nấm với nhiều loại thực phẩm lạ.
chưa rõ nguồn gốc, chế biến không đảm bảo vệ sinh.
Không khó để bắt gặp hình ảnh những chiếc xe lưu động, sạp hàng bày bán tràn lan đủ các loại thức ăn nhanh.
Như xúc xích chiên, phô mai que, thịt xiên nướng.
Song, nguồn gốc và chất lượng của các loại thực phẩm này như thế nào vẫn là một câu hỏi rất đáng bàn.
Linh tinh như kiểu chả viên các thứ và kem ạ.
Nó khá là ngon mặc dù nó.
Biết là nó không tốt cho sức khỏe lắm ấy ạ.
Hiện nay, các món quà vặt cổng trường gần như không kiểm soát được các loại hóa chất, phụ gia độc hại.
Việc sử dụng phẩm màu, hóa chất công nghiệp có thể khiến trẻ mắc các bệnh mãn tính về gan, thận, thần kinh và gây ung thư.
Đây là cái thực trạng mà hết sức phổ biến hiện nay tại các cổng trường, các cái trường tiểu học hoặc là trung học cơ sở, thậm chí là trung học phổ thông.
Có rất nhiều các cái sản phẩm thực phẩm được nhập từ nước ngoài, hoặc là đóng gói sẵn, hoặc là về các cái tiểu thương họ có thể chia nhỏ ra để họ chế biến thành cái thực phẩm bán với giá rẻ.
Nó phù hợp với cái khả năng mua của học sinh.
Đấy. Thế nhưng mà nó rất tiềm ẩn những các cái nguy cơ.
Các cái hóa chất, các chất phụ gia, các chất phẩm màu, các chất điều vị.
Những cái việc mà bán các cái thực phẩm ăn vặt, quà vặt cho học sinh ở cổng trường như vậy là trước tiên là nó tạo ra một sự nhếch nhác, tạo ra một cái sự là ảnh hưởng đến mỹ quan đô thị.
Và thứ hai nữa là tiềm ẩn nguy cơ rất lớn đến cái câu chuyện là không đảm bảo điều kiện về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Vì cái đặc điểm của đối tượng học sinh là những cái người mà bố mẹ cho tiền thì mua và thậm chí cũng không biết.
Giá cả là cao hay thấp, chỉ biết ăn để gọi là khoái khẩu là thích, hoặc là đàn đúng theo bạn theo bè.
Hoặc là bố mẹ thiếu sự quản lý, sáng ra đưa tiền cho con vài chục nghìn ăn sáng thì có thể là các cháu không mua đồ ăn sáng mà lại mua những cái quà vặt đó để ăn.
Rõ ràng, quà vặt không phải là chuyện vặt, mặc cho những nỗ lực của lực lượng chức năng trong công tác thanh kiểm tra tại các điểm trường.
Nhưng những cửa hàng không đảm bảo tiêu chuẩn về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Vẫn mọc lên như nấm sau mưa. Các giấy phép về giấy phép kinh doanh cũng như là đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm hiện tại mình có hay không? À, mình đang chưa có. Tại sao lại chưa có? Về vướng mắc về thủ tục hành chính hay là như thế nào? À, mình cũng chưa.
Đây là thực trạng diễn ra tại không chỉ một mà còn rất nhiều cửa hàng buôn bán nhỏ lẻ quanh các trường học.
Đáng nói là ở đây không có sự đảm bảo nào cho sức khỏe của các em học sinh.
Hiện nay chúng ta chỉ mới quan tâm nhiều chủ yếu là đến cái việc là tổ chức bữa ăn ở trong căng tin cũng như là cái nhà ăn ở các cái cơ sở giáo dục.
Thế còn thì đối với các cái cơ sở kinh doanh ở cổng trường, khu vực trường học thì mới chỉ quan tâm đến các cái hộ kinh doanh có đăng ký kinh doanh, đặc biệt là các cái hàng rong.
Những cái xe đẩy hoặc là cái gánh hàng rong.
Ở trên xe mà gần cổng trường như vậy, bán hàng rong như vậy thì rõ ràng là bây giờ đang không kiểm soát được và đang thiếu cái cơ chế để kiểm soát cũng như là cái sự quản lý của chức năng.
Những thực phẩm đấy có thể là có nhiều chất béo không có lợi cho sức khỏe, cũng có thể rất nhiều chất đường ngọt.
Nếu chúng ta ăn nhiều, học sinh ăn nhiều có thể có những cái bệnh liên quan béo phì, sâu răng.
Hệ lụy nữa là ngộ độc tích lũy các cái hóa chất.
Độc hại, các cái phụ gia, các cái phẩm màu, các cái chất bảo quản, các cái thực phẩm mà trong các cái túi mà không rõ nguồn gốc như vậy thì nó sẽ lắng đọng ở các cơ quan.
Nội tạng trong cơ thể như là gan, như là thận, thần kinh, dạ dày và ruột thì có thể gây những cái tổn thương các tạng đó và lâu dài nó có thể gây viêm mãn tính, ung thư và có thể tử vong.
Bán đồ ăn ở cổng trường thực chất là một dạng bán hàng rong phát sinh và nguồn gốc của thực phẩm luôn không rõ ràng.
Nhưng việc quản lý, kiểm tra an toàn thực phẩm thì vẫn còn đang để ngỏ.
Để phần nào bảo vệ sức khỏe cho các em học sinh một cách chủ động, một trường học trên địa bàn của thành phố Hà Nội đã thí điểm xây dựng mô hình căng tin thông minh trong trường học.
Với mô hình này, phụ huynh có thể từ xa kiểm soát được việc con mình ăn gì, uống gì.
Khi mua đồ ăn tại căng tin này.
Không cần phải sử dụng tiền mặt, nhận diện khuôn mặt thông minh.
Và chỉ cần một chiếc thẻ thông minh, học sinh có thể dễ dàng mua được những món đồ mình thích.
Với thực đơn phong phú, nhiều món ăn phù hợp với lứa tuổi học đường, thực sự hấp dẫn nhiều học sinh.
Sử dụng cái thẻ này để mua hàng thì nó rất là tiện lợi và rất là đơn giản, dễ sử dụng, phù hợp với bọn con.
Và những cái món ăn ở trên thực đơn thì nó cũng khá là phù hợp với lứa tuổi của bọn con và bọn con.
Con cảm thấy cái này rất là tiện lợi, đơn giản với cả dễ dàng sử dụng.
Ưu điểm của căng tin thông minh đó là không chỉ nhà trường kiểm soát được nguồn thực phẩm đưa đến cho học sinh.
Mà phụ huynh cũng theo dõi được con ăn gì, uống gì khi ở trường thông qua phần mềm trên điện thoại.
Nhờ đó mối lo mất an toàn vệ sinh thực phẩm khi ở trường của cả học sinh và phụ huynh đều được giảm đi.
Ở cái app này là tôi có thể biết được là con tôi sử dụng thực phẩm gì, nguồn thức ăn gì và có nguồn gốc ở đâu.
Như thế nào và giá thành ra sao thì tôi quản lý được cái việc ăn uống của các con là rất là hữu hiệu.
Hàng ngày thì tôi có thể có một hạn mức nhất định để cho con chi tiêu và sử dụng.
Để giải quyết triệt để các hàng rong tấn công cổng các trường học, đòi hỏi chính quyền nơi trường cư trú.
Cần vào cuộc quyết liệt hơn nữa.
Về phía nhà trường, ban giám hiệu, các thầy cô giáo phải tăng cường công tác tuyên truyền, giáo dục ý thức.
Cho học sinh của mình về vấn đề an toàn thực phẩm.
Khi mua các thực phẩm không rõ nguồn gốc thông qua các buổi họp phụ huynh.
Nhà trường sẽ phổ biến các nguy cơ sử dụng các thực phẩm không an toàn đấy cho phụ huynh.
Để phụ huynh có thể có những cái nhắc nhở con em mình.
Sử dụng các cái đồng tiền ăn sáng vào đúng mục đích.
Về mặt pháp lý thì chúng ta cần phải hoàn thiện hơn nữa.
Cũng như là quy định cụ thể kể cả những đối tượng là gánh hàng rong hoặc là trên xe gác, xe ba gác.
Thì vẫn phải đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm và vẫn phải có quy định và phải có kiểm tra và xử lý trường hợp đó.
Chứ không phải câu chuyện là chúng ta cho rằng đơn giản chỉ là mưu sinh.
Và chúng ta là vì cái mưu sinh của cá nhân đó mà chúng ta bỏ qua cái nguy cơ mất an toàn thực phẩm.
Cũng như là nguy cơ có thể gây tổn hại sức khỏe của người tiêu dùng.
Và thứ hai nữa là đối với các cái cơ sở kinh doanh, là các cái hộ kinh doanh, các cái cửa hàng kinh doanh.
Quà ăn sáng hoặc quà vặt ở cổng trường thì chúng ta cũng phải đồng loạt kiểm tra.
Và nếu mà không có giấy vệ sinh an toàn thực phẩm.
Mà thực phẩm nhập về mà không có nguồn gốc.
Thì rõ ràng là cái việc tịch thu, cái việc thu giữ để xử lý.
Rồi là cái việc xử phạt hành chính, đình chỉ kinh doanh là hoàn toàn có thể áp dụng theo quy định pháp luật.
Thưa quý vị, chỉ khi có sự vào cuộc quyết liệt của các cơ quan chức năng.
Ban ngành liên quan, của chính nhà trường và của các em học sinh.
Thì vấn đề bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm cạnh trường học mới có thể được kiểm soát.
Và có được kết quả như mong muốn.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình An ninh cuộc sống ngày hôm nay.
Đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị.